Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống nước Cộng hòa Liên bang Myanmar ngài Htin Kyaw và phu nhân.
Đã thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 10 năm 2015.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của Tổng thống dân cử Myanmar tới Việt Nam kể từ khi nhậm chức hồi tháng 3 vừa qua.
Việt Nam và Myanmar có mối quan hệ lâu đời, có nhiều nét tương đồng về văn hóa tôn giáo.
Cả hai nước hiện đều là thành viên của ASEAN.
Chính phủ và nhân dân Myanmar luôn dành cho nhân dân Việt Nam sự ủng hộ trong hai cuộc đấu tranh chống thực dân Pháp.
Và đế quốc Mỹ xâm lược cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Đến nay, quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam Myanmar tiếp tục được củng cố.
Có nhiều bước phát triển thực chất, hiệu quả và thu được nhiều thành tiệu quan trọng.
Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ 10 của Myanmar.
Tính đến tháng 7 năm 2016, kim ngạch thương mại hai chiều đạt 299 triệu đô la.
Tăng 15,9% so với cùng kỳ năm.
Ngoái. Ngay sau lễ đón chính thức, hai nhà lãnh đạo đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao những thành tiệu gần đây của Myanmar.
Trong công cuộc hòa giải dân tộc, phát triển kinh tế xã hội và mở rộng quan hệ đối tác.
Trong đó có việc đăng cai tổ chức thành công Đại hội đồng Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á lần thứ 37.
Tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Htin Kyaw, đất nước Myanmar sẽ ngày càng phát triển và thịnh vượng.
Có vị thế ngày càng cao ở khu vực và trên trường quốc tế.
Tổng thống Myanmar Htin Kyaw hy vọng tăng cường quan hệ giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác mũi nhọn mà hai bên cùng quan tâm như ngân hàng, tài chính, du lịch và hàng không.